Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lào Cai đã công bố kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Mặc dù được đánh giá là khá thành công, tuy nhiên xét từ kết quả kỳ thi năm nay cho thấy.
Vẫn còn nhiều vấn đề mà ngành giáo dục tỉnh Lào Cai cần phải rút kinh nghiệm.
Qua thống kê sơ bộ ban đầu, tỷ lệ học sinh đỗ tốt nghiệp của Lào Cai năm 2018 đạt 98,3.
Tăng 1,36% so với năm 2017 và cao hơn so với mặt bằng chung của cả nước.
Tuy nhiên vẫn có nhiều môn thi, điểm thi của các thí sinh đạt khá thấp.
Như môn lịch sử chỉ có 21% thí sinh dự thi đạt điểm trên trung bình.
Đặc biệt, bài thi ngoại ngữ, thi tiếng Anh chỉ có trên 9% thí sinh đạt điểm từ 5 trở lên.
Tức là 91% số thí sinh dự thi môn này có điểm dưới trung bình. Thì đây là.
Đề mà chúng ta thấy rõ là hạn chế của mình. Thế và trong cái hạn chế này thì chủ yếu những em học sinh ở các huyện vùng cao, ở các cái trường vùng cao là cái tỷ lệ đạt được trung bình, điểm trung bình của môn tiếng Anh là còn thấp.
Thế và thực sự mà nói là đội ngũ giáo viên tiếng Anh của chúng ta thì cũng cần phải nỗ lực hơn nữa.
Trong cái việc nâng cao trình độ chuyên môn và nghiệp vụ.
Tỷ lệ thí sinh đỗ tốt nghiệp đạt cao nhưng vẫn còn nhiều băn khoăn.
Đặc biệt là về chất lượng đào tạo ngoại ngữ.

Với đặc điểm là địa phương có đa số người dân là đồng bào dân tộc thiểu số.
Đời sống còn khó khăn thì vấn đề chất lượng đào tạo ngoại ngữ.
Luôn là vấn đề cấp thiết đối với ngành giáo dục tỉnh Lào Cai.
Tuy nhiên, cần có sự điều chỉnh trong cả quá trình dạy học và ôn luyện.
Để cải thiện kết quả học tập cho các em.